Vào ngày 19 tháng 5 này, tại khu vực đồi Mâm Xôi, xã La Bán Tẩn, huyện vùng cao Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Sẽ diễn ra triển lãm nghệ thuật Mây Pha Lê.
Đây là triển lãm mây pha lê đầu tiên được tổ chức tại Việt Nam cũng như ở huyện vùng cao Mù Cang Chải.
Triển lãm dự kiến sẽ thu hút hàng chục nghìn du khách đến tham quan.
Để bảo đảm an ninh trật tự cho các du khách thì huyện Mù Cang Chải đã có những phương án.
Để bảo đảm an ninh trật tự cũng như an toàn giao thông cho du khách và người dân.
Để bảo đảm an toàn giao thông cho người và phương tiện khi đi qua khu vực diễn ra lễ hội.
Đội cảnh sát giao thông công an huyện Mù Cang Chải cùng với lực lượng công an xã La Bán Tẩn.
Thường xuyên bố trí lực lượng tại khu vực này để tuyên truyền nhắc nhở các phương tiện đỗ xe đúng nơi quy định.
Không tranh giành khách để bảo đảm mỹ quan cũng như an toàn cho các phương tiện lưu thông trên đường.
Bên cạnh đó bố trí các bãi đỗ xe cho các đoàn du khách lên tham quan khu vực đồi mâm xôi. Xã cũng xây dựng lại kế hoạch, rồi là thành lập ban chỉ đạo chương trình chuẩn bị cho mùa nước đổ về mùa du lịch Mây Pha Lê.
đội cảnh sát giao thông công an huyện mù cang trải cùng với lực lượng công an huyện mâm xôi
Thì chúng tôi cũng phân công nhiệm vụ cho các cái tổ.
Với địa hình trải dài có tuyến quốc lộ 32 đi qua, cùng với đó nhận thức của người dân còn nhiều hạn chế.
Trong khi đó, mật độ phương tiện qua lại có xu thế gia tăng, nhất là vào dịp lễ hội.
Do vậy, việc bảo đảm an toàn giao thông đã được huyện vùng cao xây dựng kế hoạch cụ thể.
Tại khu vực phía cầu Ba Nhà đường lên mâm xôi thì do cái địa hình của địa hình khu vực đường lên đây là chật hẹp.
Chủ yếu là hai bên đường là ta ly, một bên là ta ly âm, bên ta ly dương.
Khó khăn cho việc đỗ xe của các cái khách mời rồi thì là các cái khách du lịch đến.
Cho nên là chúng tôi buộc phải là phương án là chúng tôi sẽ phải đỗ ở hai bên đường, dọc theo hai bên đường.
Để làm sao một là vừa bố trí sắp xếp xe để tiện cho các đoàn khách du lịch đến tham quan triển lãm mây pha lê.
Đồng thời là cũng phải đảm bảo cái việc lưu thông diễn ra bình thường.
Với các phương án đưa ra, cùng với sự vào cuộc của các lực lượng chức năng, sự chấp hành tốt của người dân và các du khách.
Tin tưởng rằng huyện Mù Cang Chải sẽ có một năm lễ hội bảo đảm an toàn giao thông.